Thực hiện chủ trương của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và kiến nghị đề xuất của người dân.
Ủy ban Nhân dân quận 1 đã triển khai đề án kinh doanh vỉa hè.
Trong đó tổ chức thí điểm chợ phiên cuối tuần tại công viên Bến Bạch Đằng.
Đã nhận được sự đồng tình cao của người dân.
Đây là một trong những phương án được thể nghiệm song song với việc dọn dẹp lại trật tự đô thị.
Liên quan đến bán buôn vỉa hè.
Phiên chợ sẽ có wifi miễn phí, 20 bảo vệ chuyên nghiệp.
Có 30 gian hàng sản phẩm của Việt Nam, khu vực ẩm thực đặc trưng.
Chợ công viên Bến Bạch Đằng sẽ được nối liền với phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Đây sẽ là điểm tham quan mua sắm của người dân thành phố và du khách.
Đồng thời chợ phiên cũng sẽ là nơi bố trí chỗ buôn bán cho những hộ dân nghèo.
Đang mưu sinh bằng nghề bán hàng rong trên vỉa hè hiện nay đến kinh doanh buôn bán tại đây.
Ngoài chợ phiên công viên Bến Bạch Đằng, quận 1 còn đề xuất thêm chợ phiên cuối tuần.
Tại phố đi bộ Bùi Viện, phố Hàng Rong Nguyễn Văn Chiêm và công viên Bách Tùng Diệp.